Trước tình trạng quá tải về hạ tầng do các trung cư cao tầng mọc lên quá nhiều ở khu vực nội đô.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn số 3585 truyền đạt ý kiến của Thủ tướng yêu cầu thực hiện giải pháp.
Không tiếp tục phát triển trung cư, căn hộ, nhà cao tầng ở khu vực trung tâm của các thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ban ngành, đặc biệt là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng.
Thay vì xây dựng quá nhiều nhà cao tầng ở khu vực lõi của thành phố.
Cần triển khai các giải pháp phát triển những khu đô thị vệ tinh để điều phối, bố trí lại dân cư và lực lượng lao động.
Giảm tải áp lực cho các thành phố.
Các chuyên gia cho rằng việc quy hoạch nội đô là một bài toán khó.
Tuy nhiên, việc quản lý và triển khai quy hoạch còn khó hơn nhiều.
Đòi hỏi năng lực của các cấp chính quyền cần được nâng cao, tránh tình trạng quy hoạch chỉ mãi nằm trên giấy.